Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ nhằm tiết kiệm tối đa chi phí, tiền bạc, thời gian cho các thí sinh, nhất là tại vùng sâu, vùng xa.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã giao Tổng công ty Bưu điện Việt Nam triển khai việc chuyển phát hồ sơ kèm lệ phí xét tuyển, hồ sơ xác nhận nguyện vọng học trên tất cả các bưu cục.
Để thực hiện nộp hồ sơ xác nhận nguyện vọng học của thí sinh trúng tuyển, thí sinh đến bưu cục giao dịch bất kỳ để cung cấp thông tin và nộp hồ sơ xác nhận nguyện vọng học, hồ sơ theo quy định của từng trường, tới trường mình đăng ký.
Sau khi chấp nhận, bưu điện sẽ gửi hồ sơ xác nhận nguyện vọng của thí sinh tới các trường đại học, cao đẳng cung cấp theo yêu cầu của thí sinh.
Tùy theo nhu cầu gửi, thí sinh có thể lựa chọn dịch vụ chuyển phát nhanh hoặc chuyển bảo đảm đến các trường nêu trên.
Cước chi trả đối với gói dịch vụ này là 30.000 đồng trên một hồ sơ.